Tháng 2, Tỉnh ủy Bình Định cũng đã tổ chức cuộc họp khẩn triển khai công tác phòng chống dịch bệnh do virus corona.
Lãnh đạo tỉnh ủy đề nghị cần xúc tiến thành lập ban chỉ đạo cấp huyện và ngay trong ngày hôm nay.
Các huyện, thị xã tiến hành họp khẩn để triển khai công tác chuẩn bị ứng phó với dịch bệnh.
Sở Y tế là đơn vị chủ trì, phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan thường xuyên cập nhật tình hình dịch bệnh trên thế giới và trong nước.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh phù hợp, hiệu quả theo phương châm 4 tại chỗ.
Tạm dừng các hoạt động tụ tập đông người, dừng các cuộc họp không cần thiết để tập trung nguồn lực ứng phó với dịch bệnh.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, không để người dân hoang mang, sẽ xử lý nghiêm các trường hợp đưa thông tin không chính xác về dịch bệnh.